Ngày 10 tháng 10, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tổ chức tôn vinh doanh nghiệp xuất sắc, doanh nhân xuất sắc lần thứ 7 năm 2019 và kỷ niệm Ngày Doanh nhân Việt Nam 13.
Tại buổi lễ, 24 doanh nghiệp, 17 doanh nhân xuất sắc đang hoạt động trên địa bàn tỉnh đã được lãnh đạo tỉnh Đồng Nai tặng cờ và bằng khen.
Ngoài ra, 8 doanh nghiệp xuất khẩu uy tín được Bộ Công Thương tặng bằng khen.
Phát biểu tại buổi lễ, lãnh đạo tỉnh Đồng Nai nhấn mạnh, những năm qua, tỉnh Đồng Nai luôn thực hiện theo phương châm chính quyền đồng hành cùng doanh nghiệp.
Xem những khó khăn, vướng mắc của doanh nghiệp như của chính mình để kịp thời tháo gỡ.
Tỉnh đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính, thực hiện mô hình một cửa điện tử hiện đại, rút ngắn thời gian giải quyết hồ sơ.
Tạo thuận lợi cho doanh nghiệp đang hoạt động trên địa bàn, cũng như thu hút các doanh nghiệp trong và ngoài nước đến đầu tư tại Đồng Nai.